Vững. Cách đây hơn 10 năm, gia đình ông Hà Văn Kim là một trong những hộ đầu tiên trồng mía ở bản Nà Hường, xã Nà Bó, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Trước đây trên diện tích đất hơn 1.000 m2, gia đình ông tiến hành trồng ngô nhưng hiệu quả không cao và gia đình đã chuyển sang trồng mía.
Những lợi ích mà cây công nghiệp này mang lại là khá lớn, qua đó đã góp phần quan trọng tạo việc làm và thu nhập ổn định cho gia đình ông Kim.
Ngày xưa là chú trồng mía ấy, thì được có 900 thôi. Đấy. Nhưng bây giờ chú chuyển sang trồng mía này thì bây giờ được cái đám 1.200 này là được hơn 13 tấn, 13, 14 tấn.
Mình không có vốn, nhà máy đầu tư cho. Ví dụ mía giống này, phân này, cày. Ví dụ đang vụ cày mình không có tiền ấy thì nhà máy cho xe đến cày cho.
Đến khi có vụ này thì nhà máy thanh toán.
Gia đình ông Lường Văn Hương ở xã Yên Sơn, huyện Yên Châu là hộ dân tái định cư chuyển về từ xã Pha Khinh, huyện Quỳnh Nhai.
Từ năm 2008, gia đình ông được chính quyền địa phương chia đất và tiến hành trồng mía.
10 năm qua, hiệu quả từ cây mía mang lại đã giúp gia đình ông Hương cùng bà con tái định cư ở nơi đây, ổn định cuộc sống trên quê hương mới.
Lợi nhuận kinh tế của bà con rất khá mà hộ nào cũng là.
Được san sẻ, san bằng thì cho nên là từ chỗ đó chúng tôi rất quan tâm về cái cây mía.
Mà thường xuyên bây giờ từ nay trở đi chúng tôi tiếp tục trồng cây mía để phát triển cả kinh tế cho hộ gia đình.
Để tăng cường liên kết với các hộ trồng mía, Công ty cổ phần mía đường Sơn La đã triển khai thực hiện nhiều chính sách hỗ trợ như.
Cung ứng trả chậm giống mía, phân bón, hỗ trợ làm đất trồng mía.
Lựa chọn những giống mía phù hợp với khí hậu, thổ nhưỡng, kháng sâu bệnh tốt, đạt năng suất cao để đưa vào vùng nguyên liệu.
Phân công cán bộ kỹ thuật phụ trách địa bàn, hướng dẫn người trồng mía áp dụng các biện pháp kỹ thuật tiên tiến, đưa cơ giới hóa vào việc làm đất, trồng, chăm sóc và thu hoạch.
Chính vì vậy, công ty đã chủ động được nguồn nguyên liệu đảm bảo số lượng và chất lượng cho chế biến đường.
Và ngược lại, bà con trồng mía được cung ứng trước vật tư, giống, dịch vụ và hỗ trợ một phần cho trồng mía.
Tuy nhiên, trong thời gian gần đây, do giá các loại cây trồng khác như ngô, sắn trên địa bàn tỉnh Sơn La đem lại thu nhập thấp hơn so với trồng mía.
Nên nhiều người dân đã tự phát trồng mía, khiến diện tích vùng nguyên liệu trồng mía vượt quy hoạch.
Nhà máy thu mua không kịp, thời gian kéo dài làm cho trữ lượng đường bị giảm sút, ảnh hưởng đến sự phát triển của cây mía ở năm sau và ảnh hưởng không nhỏ đến vùng quy hoạch.
Chúng tôi cũng rất muốn là thu mua để mà đảm bảo cho người dân của mình, dù là có đầu tư hay không.
Nhưng tôi cũng muốn nói là cái năng suất chế biến của công ty nó chỉ có một cái giới hạn, và cái năng suất đó nó còn phải đáp ứng được yêu cầu chất lượng đường của thị trường.
Bây giờ rất khắt khe, cho nên không thể làm dối, không thể làm ngoài cái tiêu chuẩn Việt Nam mà còn phải tốt hơn cái tiêu chuẩn đó.
Thì từ đó tôi cũng muốn là chính quyền hỗ trợ công ty.
Bằng cách là quản lý và quy hoạch cái vùng mía theo cái điều chỉnh quy hoạch của tỉnh mới phê duyệt cho công ty mía đường.
Điều kiện sống còn đối với các nhà máy đường là bảo đảm phát triển vùng nguyên liệu mía ổn định và đầu tư thâm canh tăng năng suất.
Trước thực trạng này, tỉnh Sơn La cần sớm chỉ đạo các ngành địa phương tăng cường quản lý quy hoạch và bổ sung quy hoạch.
Để bảo đảm diện tích trồng mía nguyên liệu cần thiết cho các nhà máy đường hoạt động hiệu quả.
Phối hợp chặt chẽ trong công tác kiểm tra, giám sát việc trồng cây nguyên liệu đúng quy hoạch và có biện pháp xử lý đối với các trường hợp vi phạm.
Ngoài ra cũng cần có hành lang pháp lý cùng chế tài đủ mạnh trong việc xử lý vi phạm hợp đồng tiêu thụ mía.
Để doanh nghiệp yên tâm đầu tư hợp tác, liên kết sản xuất, bao tiêu sản phẩm mía nguyên liệu cho bà con nông dân.
Gia đình anh Lò Văn May ở bản Nà Hường, xã Nà Bó, huyện Mai Sơn là một trong những hộ tiêu biểu trong vùng nguyên liệu mía của công ty cổ phần mía đường Sơn La.
Tuy nhiên, cũng giống như nhiều hộ gia đình khác, thì nỗi lo về giá cả mía nguyên liệu trong lộ trình giảm thuế cũng đang là nỗi trăn trở của nhiều nông dân ở nơi đây.
Nước ngoài thì cũng lo lắng về giá cả thôi ạ. Giá cả nên nó, nhưng mà nhà máy mình đã hợp đồng bảo là giá năm nay giá 885 thì nói chung là cũng hợp đồng như thế thì bọn em cũng yên tâm, với nhà máy cũng vẫn làm mía bình thường thôi.
Cũng mong muốn là nhà máy tăng cái công suất lên để cho anh em mía đến mà cuối vụ thì mía nó không để cho mầm nó sang năm lên tốt thì nó cũng lên được.
Cùng với những khó khăn chung của ngành mía đường Việt Nam khi thực hiện Hiệp định Thương mại Hàng hóa ASEAN ATIGA trong lộ trình giảm thuế.
Ngành mía đường Sơn La cũng đang phải đối mặt với nhiều những khó khăn thách thức trong việc cạnh tranh với sản phẩm đường ngoại nhập.
Sản phẩm làm ra khó tiêu thụ, giá đường giảm sâu, nếu như đầu niên vụ giá đường từ 16.000 đến 17.000 đồng một kg thì đến cuối vụ chỉ còn trên 11.000 đồng một kg.
Nên hiện nay, lượng đường tồn kho của công ty cổ phần mía đường Sơn La là trên 40.000 tấn.
Ngành mía đường Việt Nam đang lao đao vì giá đường giảm, còn tồn kho 680.273 tấn đường.
Trong khi phải đối mặt với đường nhập lậu giá rẻ, ồ ạt xâm nhập vào thị trường trong nước.
Năm 2017, đường nhập lậu là gần 90.000 tấn.
Trước thực tế đó, đòi hỏi chính phủ phải có giải pháp tháo gỡ khó khăn cho ngành mía đường nói chung và công ty cổ phần mía đường Sơn La nói riêng.

trước thực tế đó đòi hỏi chính phủ về có giải pháp tháo gỡ khó khăn cho ngành mía đường sơn la nói riêng
Đó là tình trạng đường tạm nhập tái xuất nhưng lại không xuất mà quay ngược lại bán ở trong nước.
Trước những khó khăn mà công ty cổ phần mía đường Sơn La đang phải đối mặt, nếu như không có những giải pháp kịp thời, ngành mía đường Sơn La sẽ khó trụ lại với sự tham gia của các nước ASEAN.
Chính vì vậy, việc đầu tư ổn định dây chuyền, nâng công suất chế biến đến ngưỡng sản xuất hiệu quả, đầu tư thêm dây chuyền sản xuất đường tinh luyện để nâng cao chất lượng sản phẩm, phù hợp thị hiếu của người tiêu dùng hiện nay là việc làm cần thiết.
Thực hiện chiến lược phát triển ổn định và bền vững, ngay sau khi kết thúc niên vụ sản xuất 2016-2017, Công ty cổ phần Mía đường Sơn La đã đầu tư gần 300 tỷ đồng nâng cấp dây chuyền sản xuất, đưa công suất nhà máy từ 3.000 tấn mía một ngày lên 5.000 tấn mía một ngày.
Đây cũng được coi là bước đột phá trong việc cải tiến dây chuyển công nghệ, đáp ứng vùng nguyên liệu đang ngày một tăng trong những năm gần đây.
Chúng tôi sang làm việc chuyển giao cách vận hành dây chuyền thiết bị tại Công ty cổ phần Mía đường Sơn La. Dây chuyền này có rất nhiều ưu điểm như tiết.

chúng tôi sang làm việc chuyển sản xuất dây chuyển công nghệ